Vòng đàm phán thứ ba giữa Nga và Ukraine đã bắt đầu vào tối qua, ngày 7 tháng 3 theo giờ Belarus.
Trong bối cảnh chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine bước sang ngày thứ 12.
Trưởng đoàn đàm phán Nga Vladimir Medinsky cho biết nội dung đàm phán lần này không thay đổi so với hai vòng đàm phán trước.
Theo đó, hai bên tập trung vào ba vấn đề là tình hình chính trị Ukraine, các vấn đề nhân đạo và bố trí các lực lượng quân sự.
Trong đó trọng tâm sẽ là về mở hành lang nhân đạo sơ tán dân thường.
Các phái đoàn của Kiev và Moscow đã tiến hành hai vòng đàm phán ở Belarus kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Dư luận khu vực và quốc tế đã đánh giá cao việc Nga và Ukraine xúc tiến hòa đàm, coi đây là bước đi mang lại hy vọng hạ nhiệt xung đột giữa hai bên.
các phái đoàn của kiev và moscow đã tiến hành hai vòng đàm phán ở belarus kể từ khi nga triển khai chiến dịch quân sự